Kính chào quý vị và các bạn. Mở đầu bản tin 113 online trưa nay là.

Hồ Chí Minh 10 ca và Hà Nam 1 ca. Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam đến nay đã là 8.364 ca. Tính đến 6 giờ ngày 5 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng 6.819 ca ghi nhận trong nước và 1.545 ca nhập cảnh. Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 5.249 ca.
Sáng nay, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật Tp Hcm cho biết là trong các ca nghi nhiễm có một trường hợp phát hiện trong cộng đồng khi đi khám tại bệnh viện.
Tính từ 18 h ngày 4 tháng 6 đến 6 h ngày 5 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận thêm 10 trường hợp nhiễm mới.
Là các bệnh nhân từ số 8355 đến số 8364, trong đó 8 trường hợp liên quan đến chuỗi lây nhiễm điểm nhóm truyền giáo Phục Hưng đã được cách ly từ trước.
Hai trường hợp là F1 của hai bệnh nhân đang điều tra xác minh nguồn lây.
Ngoài ra, thành phố đã ghi nhận thêm 16 trường hợp nghi nhiễm đang chờ Bộ Y tế công bố.
Trong các ca nghi nhiễm này thì có 15 trường hợp là tiếp xúc gần với bệnh nhân đã được cách ly từ trước nên không có khả năng lây nhiễm tiếp cho cộng đồng.
Một trường hợp còn lại phát hiện trong cộng đồng khi đi khám tại bệnh viện.
Trường hợp này đang điều tra xác minh nguồn lây.
Như vậy, 8 trường hợp nhiễm mới được ghi nhận và 15 trường hợp nghi nhiễm đã được cách ly từ trước.
Có hai trường hợp là tiếp xúc gần của F2.
Liên quan đến nhóm truyền giáo, thành phố đã khẩn trương khoanh vùng, truy vết chuỗi lây nhiễm liên quan đến điểm nhóm truyền giáo Phục Hưng để cách ly nguồn lây và tình hình đã được kiểm soát.
Vào tối nay, quỹ vaccine phòng chống COVID-19 sẽ chính thức ra mắt tại Hà Nội.
Sự kiện này được tổ chức nhằm kêu gọi đồng bào chiến sĩ cả nước.
Kiều bào ta ở nước ngoài, các doanh nghiệp, doanh nhân, mọi tổ chức cá nhân trong và ngoài nước tự nguyện tham gia đóng góp, tài trợ, hỗ trợ cho quỹ vaccine phòng COVID-19.
Trước đó, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ban hành quyết định thành lập quỹ vaccine phòng COVID-19 ngày 26 tháng 5.
Theo các tính toán, để đạt được miễn dịch cộng đồng, Việt Nam cần có khoảng 150 triệu liều vaccine phòng COVID-19 để tiêm phòng cho khoảng 75 triệu người dân, với tổng nhu cầu kinh phí ước tính khoảng hơn 25.000 tỷ đồng.
Ngay trong tối ngày 4 tháng 6, Bộ Tài chính đã ban hành thông tư hướng dẫn về tổ chức hoạt động quản lý sử dụng và chế độ kế toán quyết toán, công khai tài chính của quỹ vaccine phòng chống COVID-19.
Mới đây trong quá trình làm nhiệm vụ, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Thuận phát hiện 6 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Kiểm tra phương tiện xe ô tô 7 chỗ biển kiểm soát 51G 00597. Trên.
lực lượng chức năng phát hiện trên xe có một người trung quốc nhập cảnh trái phép vào việt nam
Có 7 người, 6 người mang quốc tịch Trung Quốc không có giấy phép nhập cảnh và một lái xe người Việt Nam.
Qua xác minh ban đầu, lái xe khai tên là Lê Tài Nguyên, sinh năm 1979, trú tại thành phố Hồ Chí Minh, nhận hợp đồng của một người phụ nữ không rõ tên chở số người Trung Quốc trên đi Hà Nội với giá là 20 triệu đồng.
Hiện tổ công tác đã lập biên bản bàn giao người và phương tiện cho công an tỉnh Bình Thuận tiếp tục xử lý theo quy định của pháp luật.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Việc có xảy ra vụ cháy tại số nhà 812 đường Quang Trung, thành phố Quảng Ngãi.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam vừa tiến hành khởi tố bắt tạm giam đối với Bùi Quốc Hùng, sinh năm 2003, trú tại phường Tân Thạnh, thành phố Tam Kỳ về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 10 giờ ngày 10 tháng 2, Bùi Quốc Hùng đang bán hoa Tết trên đường N10 thì Nguyễn Hoàng Nhật đi xe mô tô đến địa điểm trên gọi Hùng ra nói chuyện.
Khi đang nói chuyện, Nhật dùng tay đánh vào mặt Hùng nên Hùng đã lấy một con dao chém nhiều nhát vào đầu, lưng và tay của Nhật.
Nhật chạy thoát được và gọi điện nhờ người thân đưa đi cấp cứu.
Riêng Hùng đi về lại chỗ bán hoa, lấy xe mô tô của Nhật chở theo một thanh niên chưa rõ lai lịch đi đến chợ Tam Kỳ để tiếp tục tìm mua dao.
Con dao trước đó Hùng sử dụng được đối tượng này vứt lại tại đường Tiểu La, thành phố Tam Kỳ.
Đến khi được người cùng bán hoa với Hùng gọi điện, đối tượng này mới điều khiển xe quay trở về làm việc với lực lượng cảnh sát 113.
Tại cơ quan công an, Hùng đã khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Kết quả giám định cho thấy tỷ lệ thương tích của Nguyễn Hoàng Nhật là 13%.
Liên quan đến sai phạm trong vụ bán 262 lô đất tại khu đô thị Nam Tuy Hòa, thành phố Tuy Hòa.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên đã tiến hành khởi tố bị can.
Đồng thời thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét nơi ở đối với ông Nguyễn Trí Hiến.
Nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Cùng thời điểm trên, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên cũng khởi tố bị can.
Thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét nơi ở đối với bà Nguyễn Thị Nở.
Nguyên Phó Giám đốc phụ trách Sở Tài chính Phú Yên.
Cả hai bị can đều bị khởi tố về hành vi vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy, trong quá trình giữ chức vụ Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên.
Với vai trò là Chủ tịch Hội đồng đấu giá quyền sử dụng đất khu dân cư phía Bắc, khu đô thị Nam thành phố Tuy Hòa.
Ông Chí Hiến đã chỉ đạo các cơ quan chức năng xây dựng phương án định giá, tổ chức bán đấu giá.
Tạo điều kiện cho một doanh nghiệp ngoài tỉnh mua xỉ toàn bộ 262 lô đất tại khu đô thị Nam Tuy Hòa.
Trái với quy định của pháp luật, gây thất thoát tài sản nhà nước hơn 8 tỷ đồng.
Sau quá trình theo dõi, vào rạng sáng nay, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an.
Quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã bắt quả tang một nữ đối tượng cùng đồng bọn chuyên mua bán ma túy số lượng lớn ở trung tâm thành phố.
Cầm đầu đường dây này là Lê Thị Thảo Linh, 22 tuổi, trú tại quận Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Vào thời điểm trên, công an quận Hải Châu bắt quả tang Võ Văn Hoàng chở theo Linh khi cả hai đang đem ma túy đi giao cho con nghiện.
Vật chứng thu giữ trong người Hoàng là 14 viên thuốc lắc và 15 gram ketamin.
Khám xét khẩn cấp tại số 251 Nguyễn Hữu Thọ.
Công an quận Hải Châu phát hiện thêm đối tượng Hồ Viết Dinh.
Vật chứng thu giữ được là hơn 30 gram ketamin, 6 viên thuốc lắc, một cân điện tử và một số dụng cụ dùng để sử dụng và phân chia ma túy.
Qua đấu tranh được biết, Linh thường xuyên đặt mua số ma túy trên từ một người chưa rõ lai lịch trên mạng xã hội.
Giao cho Hoàng và Dinh thuê một nơi riêng biệt để cất giấu.
Khi có con nghiện đặt mua thì Linh yêu cầu Hoàng hoặc Dinh đem đi giao dịch.